Tại Yên Bái, Công an thị xã Nghĩa Lộ vừa bắt quả tang nhóm đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại một nhà nghỉ trên địa bàn.
Tại nhà nghỉ Cumit thuộc bản Trao Hạ 1, xã Nghĩa Lợi, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái, tổ công tác phát hiện quả tang 7 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra tại chỗ, lực lượng chức năng thu giữ một đĩa sứ có chứa chất bột màu trắng, thẻ nhựa, ống hút và ba viên kẹo ma túy.
Tổ công tác cũng thu giữ niêm phong tổng số tiền hơn 19 triệu đồng và một số tài sản có liên quan.